Sau khi tham vấn ý kiến của hai luật sư, Báo Anh vẫn thấy luật chơi ông Thanh đưa ra nhiều rủi ro.
Hai dự án của em trị giá 1.200 tỷ, vay chỉ có 500 tỷ mà phải ký chuyển nhượng cho anh thì khó cho em quá.
Bà Oanh năn nỉ và đề nghị được ký hợp đồng vay tiền.
Tuy nhiên, ông Thanh lớn tiếng.
Tao có quyền, tao có tiền, nếu không đồng ý giao dịch theo yêu cầu của tao thì về.
Kết luận nêu.
Do không tìm được nguồn tài chính khác.
Báo Anh chấp nhận luật ngầm của ông chủ Tân Hiệp Phát đưa ra.
Đồng ý vay 500 tỷ với tin tưởng vào uy tín và lời nói của anh.
Toàn bộ con dấu, hồ sơ tài liệu liên quan đến dự án được bàn giao cho con gái của ông Thanh.
Ngay sau khi nhận được số tiền vay.
Ông Thanh yêu cầu nữ đại gia phải thanh toán ngay tiền lãi 3 tháng đầu là 31,5 tỷ.
Sau khi trả lãi lần một.
Bà Oanh gặp ông Thanh để hỏi về việc trả nợ gốc, nợ lãi và nhận lại dự án.
Ông Thanh lại đưa ra luật chơi trong vòng 12 tháng.
Nếu mua lại 100% công ty Minh Thành trước ngày 13 tháng 2 năm 2020.
Thì giá bán là 350 tỷ.
Ông Thanh đưa ra giá bán lại dự án sẽ tăng lên theo thời gian.
Mức cao nhất nếu mua lại trước ngày 13 tháng 8 năm 2021.
Thì lên đến 444,5 tỷ đồng, gần gấp đôi giá thế chấp vay tiền ban đầu.
Bên vay cũng phải chịu toàn bộ thuế.
Phí liên quan đến chuyển nhượng cổ phần.
Ngày 12 tháng 5 năm 2020, khi đến hạn trả lãi lần ba.
Thì nhóm Bảo Anh quên và mang tiền đến trụ sở Tân Hiệp Phát chậm một ngày.
Tuy nhiên, khi nhóm Bảo Anh mang tiền đến.
Thì ông Thanh không gặp với lý do bận và không đồng ý nhận số tiền lãi 31,5 tỷ đồng.
Báo Anh liên lạc cho trợ lý của ông Thanh cũng không được.
Đến ngày 23 tháng 5, trợ lý của ông Thanh mới phản hồi và yêu cầu nữ đại gia phải chuẩn bị gấp đôi số tiền lãi.
Tuy nhiên, ông chủ Tân Hiệp Phát vẫn không đồng ý gặp bà Oanh.
Một tuần sau, ông chủ Tân Hiệp Phát đồng ý gặp bà Oanh.
Trước khi vào phòng làm việc, ông yêu cầu trợ lý thu hết điện thoại của nhóm Bảo Oanh.
Vì đây là quy định bảo mật của Tân Hiệp Phát.
Tuy nhiên, khi ngồi gần bà Oanh thì ông Thanh nói.
Tôi cố tình thu điện thoại của các người để khỏi ghi âm.
Tại buổi làm việc này, ông chủ Tân Hiệp Phát cho rằng.
Phía bà Oanh đã vi phạm thời hạn.
Nộp tiền lãi, vi phạm cam kết nên không mua lại được dự án.
Sau khi phía Bảo Anh xin anh thương em.
Thì ông Thanh yêu cầu phải nộp tiền phạt thêm 35 tỷ.
Không thì tôi không cần tiền lãi nữa.
Và bên vay mất quyền mua lại dự án, kết luận nêu.
Vào khoảng đầu tháng 7 năm 2000.
Nhiều nhà đầu tư muốn mua lại dự án Minh Thành Đồng Nai với giá là 1.200 tỷ đồng.
Thời gian này, phía nữ đại gia Kim Oanh.
Cũng nhiều lần liên hệ, làm việc với bên Tân Hiệp Phát.
Để xin trả nợ gốc và nhận lại dự án.
Sau khi làm việc với một số nhân viên của bên Tân Hiệp Phát.
Ngày 10 tháng 8 năm 2020.
Bà Oanh nhắn tin xin gặp ông Thanh để xử lý khoản vay.
Chuộc lại dự án nhưng không được phản hồi.
Sau nhiều lần làm việc, phía Bảo Anh đã thanh toán số tiền nợ.
Với bên Tân Hiệp Phát để chuộc lại dự án Minh Thành.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra cáo buộc, do thời điểm đó.
Trị giá dự án tăng lên gấp nhiều lần số tiền 350 tỷ cho vay.
Nên ông chủ tập đoàn này đã dùng nhiều thủ đoạn gây khó dễ.
Để chiếm đoạt tài sản.
Thậm chí kết luận điều tra thể hiện.
Ngày 28 tháng 10 năm 2020, bà Đặng Thị Kim Oanh.
Cùng con gái và một số nhân viên đến trụ sở Tân Hiệp Phát.
Gặp con gái ông Thanh, quỳ lạy van xin cho chuộc lại dự án.
Nhưng bị từ chối.
Do đó, báo Anh đã làm đơn tố cáo ông Trần Quý Thanh và hai con gái.
Tương tự với dự án Nhơn Thành, sau thời gian vay nợ và trả lại.
Phía bà Oanh cũng huy động tiền trả nợ gốc xin chuộc lại.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra cáo buộc.
Cha con ông chủ tập đoàn Tân Hiệp Phát cũng tạo ra nhiều lý do.
Gây khó dễ và không làm thủ tục chuyển nhượng.
Với hai dự án trên, cơ quan điều tra xác định.
Cha con ông chủ Tân Hiệp Phát chiếm đoạt của nữ đại gia Kim Oanh.
Hơn 600 tỷ đồng.
Các khoản vay của một số người khác, ông Trần Quý Thanh cũng dùng nhiều thủ đoạn.
Tạo ra các lý do buộc bên vay phải trả thêm tiền.
Hoặc gây khó dễ để chiếm đoạt tài sản là các thửa đất được thế chấp.
Tổng số tiền ông chủ Tân Hiệp Phát bị cáo buộc chiếm đoạt trong vụ án này là 767 tỷ.
Câu chuyện khởi nguồn từ việc một chủ quán ăn phát hiện.
Chai nước uống Number One của Tân Hiệp Phát có dị vật giống một con ruồi.
Người này sau đó đã liên hệ với Tân Hiệp Phát.
Và yêu cầu đưa anh ta tiền để đổi lấy sự im lặng.
Sau nhiều lần thương lượng, Tân Hiệp Phát đã đồng ý đưa cho vị khách này 500 triệu đồng.
Để đổi lấy sự im lặng.
Tuy nhiên, trong lúc hai bên đang giao dịch thì bất ngờ công an ập tới bắt quả tang.
Mặc dù với tâm thế người bị hại, nhưng chính thương hiệu này rơi vào một cuộc khủng hoảng truyền thông.
Nhiều người cho rằng Tân Hiệp Phát đã bẫy người tiêu dùng.
Ỉ lớn bắt nạt bé và kêu gọi tẩy chay sản phẩm của công ty.
Xuất hiện trước truyền thông thời điểm đó, một đại diện Tân Hiệp Phát tự tin cho rằng.
Sẽ giải quyết mọi việc chủ động và lường trước hệ quả sẽ xảy ra.
Tuy nhiên, dường như thực tế đã không diễn ra như dự đoán.
Lãnh đạo Tân Hiệp Phát phải thừa nhận, nếu người tiêu dùng tiếp tục quay lưng với sản phẩm.
Thì doanh nghiệp có nguy cơ phá sản trong vài năm tới.
Đáng lưu ý, trong thông cáo phát đi ngay trước phiên tòa xét xử vụ án con ruồi 500 triệu đồng.
Giữa người khách hàng và phía Tân Hiệp Phát, doanh nghiệp này cho hay.
Sự việc này đã làm ảnh hưởng lớn đến uy tín thương hiệu và doanh thu của tập đoàn.
Ước tính thiệt hại thực tế khoảng 2 tỷ đồng.
Ngày 8 tháng 9 năm 2016, tòa án xét xử Võ Văn Minh cưỡng đoạt 500 triệu đồng của công ty Tân Hiệp Phát.
Trong vụ chai number one có ruồi tại Tòa án Nhân dân cấp cao ở tp hcm.
Đã trở thành tâm điểm quan tâm của dư luận cả nước.
Phiên tòa lần này, bị cáo Minh kháng cáo kêu oan với quan điểm chính cho rằng công ty Tân Hiệp Phát đã cố tình gài bẫy mình.
Khi một mặt đồng ý thương lượng với Minh từ mức tiền bị cáo đề nghị là 1 tỷ đồng.
Để mua sự im lặng xuống còn 500 triệu đồng nhưng lại âm thầm báo công an.
Để khi anh nhận tiền từ công ty thì bị các trinh sát bắt giữ.
Tại phiên tòa, bị cáo Minh nhấn mạnh quan điểm của bản thân cho rằng.
Lỗi chính khi chai Number One có ruồi là do quá trình sản xuất không đảm bảo vệ sinh của công ty Tân Hiệp Phát.
Vì thế khi mua sự im lặng của mình thì đôi bên cũng có lợi.
Khi công ty giữ được uy tín, còn bị cáo thì có tiền nhờ công phát hiện.
Tại phiên tòa, bị cáo chỉ kháng cáo kêu oan, không kháng cáo yêu cầu giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử quyết định không giảm hình phạt cho bị cáo, giữ nguyên mức 7 năm tù.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, đây là cái giá mà doanh nghiệp như Tân Hiệp Phát.
Phải trả cho những ứng xử thiếu khôn ngoan của mình.
Thậm chí nếu sau phiên tòa phúc thẩm.
Vị khách hàng kia vẫn bị tuyên án tù nặng.
Thì doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với nguy cơ phá sản do bị người tiêu dùng quay lưng.
Cái sai nhất ở đây do ứng xử kém văn hóa của doanh nghiệp và là thứ không thể tha thứ được.
Người tiêu dùng mà cố tình tạo ra mọi tình huống để tống tiền thì có tội.
Nhưng trường hợp này không hẳn là như vậy.
Người ta đặt vấn đề, doanh nghiệp đồng ý hay không, không bị cưỡng ép.
Phụ thuộc hay bị ảnh hưởng gì nghiêm trọng.
Nếu đường đường một doanh nghiệp làm ăn bài bản, uy tín.
Chả việc gì phải ngại.
Đằng này nhiều người cho rằng anh lại bẫy, lại dằn mặt người tiêu dùng.
Luật sư nói.
Về phía người tố cáo, anh ta có vi phạm nhưng theo tôi.
Nặng thì nên xử án treo, không thì xử phạt hành chính thôi.
Luật sư Đức nhận định.
Nhiều chuyên gia kinh tế đồng tình quan điểm này và cho rằng.
Hiện nay, xã hội tinh tường hơn nhiều.
Do vậy, người tiêu dùng mới tẩy chay khủng khiếp như thế.
Nếu giờ vẫn đi theo logic xử mạnh tay.
Bỏ tù cả chục năm.
Thì có khi doanh nghiệp sẽ sập tiệm.
Đừng khiến người tiêu dùng phản ứng tiêu cực thêm.
Sẽ trả được gì cả.
Về phía Tân Hiệp Phát cho hay.
Dù thiệt hại lớn về mặt kinh tế, nhưng doanh nghiệp này không yêu cầu bồi thường.
Vị luật sư nói.
Theo tôi, đừng nói là không đòi mà không có lý do gì để đòi cả.
Phải chứng minh được là có thiệt hại trực tiếp.
Còn ở đây tôi hiểu là người tiêu dùng không sử dụng sản phẩm.
Khiến doanh nghiệp thiệt hại chứ không phải là người ta làm thiệt hại.
500 triệu vẫn còn nguyên 500 triệu của anh.
Chỉ người ta thiệt hại vì phải vào tù mà thôi.